Hòa Thành bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu tại ấp Long Bình, xã Long Thành Nam, huyện Hòa Thành. Tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Nguyễn Thanh Hải tổ chức và trực tiếp làm cái.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 9 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Vật chứng thu giữ là gần 22 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật có liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu xác định điểm cờ bạc này hoạt động từ đầu tháng 8 năm 2019 đến nay.
Hàng ngày từ 10 giờ cho đến 16 giờ, các đối tượng ở xã Long Thành Nam và các địa bàn giáp danh tổ chức lắc tài xỉu.
Mức độ thắng thua mỗi ván từ vài trăm đến 1 triệu đồng.
Mỹ nhân hành động mùa đầu tiên do Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức sắp được diễn ra.
Và ngay sau đây thì biên tập viên Nam Hà sẽ gửi tới quý vị và các bạn những ghi nhận về không khí trước giờ bắt đầu.
Xin mời biên tập viên Nam Hà.
Vâng, xin chào trường quay, xin kính chào quý vị khán giả.
Tôi đang có mặt ở trường quay S1 truyền hình Công an Nhân dân, nơi mà ít phút nữa sẽ diễn ra đêm gala trao giải chung kết Mỹ nhân hành động mùa đầu tiên.
Quý vị thân mến, Mỹ nhân hành động là một chương trình truyền hình tế lần đầu tiên khắc họa một cách chân thực và sinh động về cuộc sống và công việc của các chiến sĩ công an nhân dân.
Qua 11 tập phát sóng với rất nhiều thử thách, 6 cô gái của chương trình cùng với sự giúp sức của các đồng đội là các chiến sĩ công an nhân dân đã trải qua rất nhiều thử thách kịch tính.
Và ngay bây giờ thì tôi đang đứng bên cạnh diễn viên Phương Oanh, một trong ba cô gái xuất sắc đã vượt qua rất nhiều thử thách của chương trình và đi đến chặng cuối cùng của hành trình Mỹ nhân hành động.
Chắc hẳn là 11 tập phát sóng vừa rồi là một cái hành trình rất là nhiều trải nghiệm đáng nhớ đối với bạn, đúng không?
Dạ vâng, chào chị, chào khán giả của An Ninh TV.
Có thể nói là đúng như là em đã từng chia sẻ rất là nhiều, đây là cái chặng đường mà trước đó em chưa từng trải qua và em cũng chưa từng được chứng kiến những cái đời sống cũng như là những cái công việc, những cái khó khăn, những cái vất vả của những chiến sĩ công an.
Và sau tất cả thì đến bây giờ em cảm thấy em rất là may mắn vì mình đã có thể trải qua được cái chặng đường đó. Nó mang lại cho em rất rất rất nhiều những vốn sống, những kinh nghiệm sống của em.
Vâng, và bây giờ thì thời khắc cái tên quán quân được xướng lên sắp đến rồi. Cảm xúc của bạn lúc này như thế nào?
Thật sự ngay lúc này thì Oanh đang lặng đi vì có phần xúc động. Bởi vì là nhìn lại những hình ảnh cũng như là sao chép lại tất cả trong đầu cái quãng thời gian đã cùng các chiến sĩ công an, cùng tất cả các bạn và cùng tất cả ekip để trải qua những cái khoảnh khắc có thể nói là nó vô vàn những cái cảm xúc và trải qua rất rất rất nhiều những cái sự khó khăn, những cái vất vả.
Thì đến bây giờ Phương Anh đang rất là bồi hồi, rất là.
Có cả phần hồi hộp bởi vì là đến bây giờ dù ai là quán quân, Phương Anh cũng cảm thấy rất là hạnh phúc.
Vì là đối với Oanh, đến giây phút này thì tất cả 6 người chơi, tất cả 6 cô gái đều là quán quân của Mỹ Nhân Hành Động.
Tôi hiểu cảm giác đó và chắc chắn là trong đêm nay bạn cùng với cả Ô xi và Phương Anh Đào sẽ là những cô gái rất tỏa sáng trong đêm nay.
Một lần nữa xin chúc mừng bạn và cảm ơn bạn.
Chắc chắn không thể không nhắc đến vai trò, sự cố gắng nỗ lực của ekip gồm hơn 100 thành viên.
Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng trao đổi với một thành viên trong ekip đó, đó chính là tác giả kịch bản của chương trình Mỹ Nhân Hành Động, nhà báo Dương Toàn.
Xin chào anh.
Có lẽ là thông qua 11 tập phát sóng của Mỹ Nhân Hành Động mùa đầu tiên thì khán giả đã có thể hiểu hơn về những người chơi.
Và hơn cả là hiểu hơn về công việc, về những nguy hiểm, về tính chất công việc của các chiến sĩ công an.
Là một tác giả kịch bản, từ khi hình thành ý tưởng đến khi chương trình lên sóng thì điều anh tâm đắc nhất đối với chương trình này đó là gì ạ?
Tôi nghĩ rằng là Mỹ Nhân Hành Động nó không đơn thuần là một chương trình thực tế về giải trí.
Đây nó là một chương trình kết hợp giữa khám phá mạo hiểm, chương trình kỹ năng sống và các yếu tố giải trí hấp dẫn của truyền hình thực tế hiện đại.
Cộng lại tất cả những yếu tố đó thì Mỹ Nhân Hành Động đã mang đến cho khán giả một cái món ăn.
Nó mới lạ hơn. Ví dụ như các bạn có thể thấy là những cô gái rất là mảnh mai như là Phương Oanh hay là Ngọc Thanh Tâm.
Oxy, Giang My, Trương Quỳnh Anh, Phương Anh Đào, tất cả 6 cô gái đấy, họ đã trải qua rất là nhiều những cái thử thách, bị bầm dập.
Và tôi nghĩ rằng đến ngày hôm nay là ngày mà các cô ấy lên nhận giải vinh quang thì những cái vết thương trên người các cô ấy vẫn còn lại.
Sau mấy tháng ghi hình chưa hết được thì tôi nghĩ rằng là cái sự nỗ lực và những cái khó khăn mà chúng tôi trải qua.
Thì đến ngày hôm nay đã có kết quả là sự ghi nhận của khán giả cũng như là đồng nghiệp.
Thì tôi nghĩ đây là một cái thành công rất lớn mà chúng tôi rất là hạnh phúc.
Chắc chắn là Mỹ Nhân Hành Động mùa đầu tiên khi lên sóng thì đã gây được rất nhiều tiếng vang.
Và anh biết không, rất nhiều khán giả chia sẻ là họ rất mong chờ được theo dõi những phần mùa tiếp theo của Mỹ Nhân Hành Động.
Cũng như là rất nhiều người thì bày tỏ mong muốn sẽ trở thành nhân vật của Mỹ Nhân Hành Động.
Còn anh thì anh suy nghĩ sao về điều này ạ?
Đấy là cũng điều mà chúng tôi rất là mong muốn.
Tuy nhiên là cũng như nói thì thế thôi chứ những cô gái chẳng hạn như Phương Oanh chẳng hạn.
Cô ấy nói rằng là cô ấy tham gia một mùa thôi, mùa thứ hai là mời cô cũng không dám tham gia.
Nên mình cũng rất là sợ vì nó quá vất vả đi.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng những cái trải nghiệm, những cái vất vả, những khó khăn đấy.
Máu và nước mắt của họ cũng là những cái kỷ niệm đáng giá của tuổi thanh xuân mà không không thể quên được.
Và tôi hy vọng là đến cái mùa 2 khi chúng tôi tập hợp được tất cả những nguồn lực về tài chính.
Về nhân sự, về những điều kiện và sự hỗ trợ giúp sức của lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thì chúng tôi sẽ thực hiện cái mùa 2 nó đầy đủ hơn, format được kiến tạo tốt hơn và những cái thử thách sẽ hấp dẫn hơn.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của anh.
Kính thưa quý vị khán giả, chỉ ít phút nữa thôi thì đêm gala chung kết trao giải Mỹ nhân hành động mùa đầu tiên sẽ chính thức lên sóng.
Ba cô gái Phương Anh Đào, Phương Oanh và Ô Si, ai sẽ là người được xướng tên quán quân đầu tiên của Mỹ Nhân Hành Động?
Chúng ta sẽ cùng theo dõi trong ít phút. Còn bây giờ, xin mời trở lại trường quay.